Không hẹn mà gặp, mỗi dịp này các dịch vụ ngoài luồng phục vụ các kỳ thi lại xuất hiện.
Các cơ quan chức năng đã từng phát hiện và xử lý các thí sinh sử dụng tai nghe siêu nhỏ trong các kỳ thi.
Thị trường thì vẫn còn, nhưng sự kiểm soát của các cơ quan chức năng liên quan thì như thế nào?
Để không tái diễn sai phạm trong thi cử bằng công nghệ số như thế này.
Đây là người chuyên cung cấp các thiết bị tai nghe siêu nhỏ cho các học sinh và sinh viên tại Hà Nội.
Vòng dây đồng, pin, tai nghe và tinh vi nhất là cục nam châm siêu nhỏ này.
Chỉ to bằng đầu chiếc bút bi, cho vào tai mà có thể nghe được tiếng của người khác gọi đến.
Điều đơn giản nhất là sự phối hợp giữa trong và ngoài để làm bài thi.
Và phóng viên chỉ mất 300.000 đồng để thuê.
Với một ngày sử dụng.
Mới toanh đấy hả anh? Bay 6 tháng, đổi mới trong vòng 6 tháng. Bảo hành bao nhiêu? 6 tháng, đổi mới trong vòng 6 tháng. Cái này hàng ở đâu đây anh?
Mà sợ cái này sợ bị giáo viên.
cái này hàng ở đâu đây anh
mà sợ cái này sợ bị giáo viên phát hiện không anh

chỉ là phải dùng ít người đối

một người đã bán mặt hàng này lâu năm
chia sẻ với phóng viên những manh khóe của loại tai nghe siêu nhỏ này

Và bằng mọi cách để có được mảnh bằng ấy thì nó không chỉ diễn ra trong nhóm sĩ tử mà là ngay cả bậc cha mẹ của cái sĩ tử, và thậm chí ở một trường hợp nào đấy.